Các phụ gia thực phẩm sẽ có được công dụng rất tích cực như là tạo được nhiều sản phẩm phù hợp với sở thích và khẩu vị của người tiêu dùng, giữ được chất lượng toàn vẹn của thực phẩm cho tới khi sử dụng và tạo sự dễ dàng trong sản xuất, trong chế biến thực phẩm hiện nay. Phụ gia thực phẩm hiện nay thì có thể nói là được sử dụng ở hầu hết các mặt hàng, từ đồ khô cho đến đồ.
tuy nhiên không phải phụ gia nào cũng an toàn để sử dụng trong ngành thực phẩm

các chất phụ gia thực phẩm hoàn toàn có thể gây ngộ độc khi sử dụng và chế biến sản phẩm không đúng cách

trên bao bì nhiều sản phẩm không phải lúc nào cũng ghi tên của các phụ gia thực phẩm mà sử dụng ký hiệu của chúng
Những chất cấm thường không được nằm trong danh mục Ủy ban tiêu chuẩn trên thế giới, Codex. Vâng, xin được khẳng định lại một lần nữa, các chất phụ gia thực phẩm hoàn.
Toàn có thể gây ngộ độc khi sử dụng và chế biến sản phẩm không đúng cách. Bởi vậy, người tiêu dùng nên thận trọng, lưu ý đến những ký hiệu trên các sản phẩm mà mình có ý định chọn mua. Vâng, những thông tin vừa rồi và một số.
muối natri benzoate là hai trăm mười một
Đây là cách người xem có thể tự kiểm tra sự xuất hiện của chất phụ gia có trong sản phẩm hay không.
Theo thống kê của Bộ Y tế, thì Việt Nam thuộc nhóm quốc gia tỷ lệ mắc và tử vong do ung thư cao thứ hai trên thế giới.
Trong đó, hàng năm có hơn 8.768 ca mắc căn bệnh ung thư về đường ruột, phổi, dạ dày, gan, trực tràng.
Đây cũng là căn bệnh đang trở nên phổ biến tại Việt Nam, mà nguyên nhân chủ yếu là do thói quen sử dụng các sản phẩm có nhiều hóa chất.
Để đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng, cần chú ý những đặc điểm sau.
Nên lựa chọn những sản phẩm tự nhiên, tươi sống. Hạn chế sử dụng sản phẩm đóng hộp. Tìm hiểu, xác định rõ chất phụ gia trong thực phẩm.
Khi sử dụng. Mời quý vị và các bạn cùng đến với một số thông tin dự báo thời tiết. Thưa quý vị, những ngày qua nhiệt độ ở miền Bắc, đặc biệt là ở thủ đô Hà Nội thì xuống thấp.

Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong những ngày vừa qua do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ thì đã gây ra một đợt mưa rào và dông trên diện rộng cho toàn Bắc Bộ, trong đó thì có thủ đô Hà Nội và khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ từ Thanh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tiết vẫn tương đối mát mẻ. Tuy nhiên trong tuần sau, khi mà khối không khí lạnh này suy yếu, mưa giảm thì nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng là 31 cho đến 34 độ, trời sẽ oi nóng hơn.
Hiện nay thì rãnh áp thấp có trục khoảng 15 cho đến 18 độ vĩ Bắc, gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh dần lên.
Nên dự báo trong 2 đến 3 ngày tới, ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Trong 2 ngày cuối tuần thì ở các tỉnh Trung Bộ, thời gian xảy ra mưa rông tập trung vào chiều và tối. Còn.
Và Nam Bộ thì có thể kéo dài từ chiều cho đến đêm.
Trong cơn dông thì cần đề phòng các hiện tượng cực đoan như là lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Thưa quý vị.
Ngày mai 12 tháng 5 sẽ chính thức khai mạc Đại lễ Phật đản Vesak 2019 tại chùa Tam Trúc của tỉnh Hà Nam.
Chắc hẳn thì nhiều người sẽ quan tâm đến thời tiết tại khu vực này trong những ngày diễn ra đại lễ.
Và thật vui mừng phải thông báo với quý vị rằng thời tiết khu vực Bắc Bộ, đặc biệt là tỉnh Hà Nam dịp Đại lễ Phật đản khá mát mẻ.
Mưa chỉ rải rác vào đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ trong 3 ngày 12, 13 và 14 tháng 5 giao động ở khoảng là 23.